Khi tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa ngày càng leo thang, triển lãm loài Plastic được tổ chức tại Hà Nội mang đến cách tiếp cận vấn đề về môi trường bằng kiến thức thực tế, hấp dẫn nhằm nâng cao hành động của xã hội nhằm góp phần bảo vệ môi trường.
Triển lãm loài Plastic là sự kết hợp giữa nghệ thuật cùng công nghệ hiện đại, bằng bộ thẻ khắc họa các loài nhựa phổ biến và nhiều tác phẩm sáng tạo thông qua hình ảnh 3D chuyển động, truyền tải những ý tưởng và chia sẻ nhiều kiến thức về rác thải nhựa.
Dự án đã nhận được nhiều phản hồi tích cực bởi đã có tác động mạnh mẽ, giúp người xem tiếp cận vấn đề môi trường bằng thông tin thực tế, hấp dẫn, góp phần gián tiếp vào việc nâng cao hành động của xã hội.
Đặc biệt là tác động đến sự tiếp nhận của trẻ nhỏ, cải thiện những vấn đề về môi trường.